Bắt quả tang 17 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại nhà anh Trần Văn Điệp, sinh năm 1970, trú tại khối 1B, thị trấn Anh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An. Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an đã làm rõ 8 đối tượng tham gia đánh bạc. Tang vật thu giữ gồm 20 điện thoại di động, hơn 28 triệu 700 nghìn đồng. Trong đó, số tiền bước đầu chứng minh các đối tượng sử dụng đánh bạc là 17 triệu 880 nghìn đồng và một chiếc đĩa, một cái bát, 4 xúc xắc hình tròn. Hiện Công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra, mở rộng chuyên án, xác định các đối tượng có liên quan, tiến hành lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật. Trong phần tin quốc tế, chính phủ Syria và người Kurd đạt thỏa thuận về Afrin. Anh xem xét điều chỉnh học phí đại học. Theo thông báo của chính quyền người Kurd ở miền Bắc Syria, các lực lượng người Kurd ở Syria và quân đội Syria đã đạt được một thỏa thuận về việc để quân đội Syria tiến vào vùng Afrin, nơi Thổ Nhĩ Kỳ đang tiến hành chiến dịch nhành ô liu.
Tuy nhiên, quân đội Syri chưa đưa ra bất cứ bình luận nào về thỏa thuận đáng chú ý này.
Đại diện của chính quyền người quốc ở Syri cho biết các binh sĩ quân đội Syri sẽ được triển khai tại một số vị trí dọc khu vực biên giới và có thể tiến vào Afrin ngay trong 2 ngày tới.
Tuy nhiên, thỏa thuận này đơn thuần chỉ về quân sự, không bao gồm các vấn đề liên quan đến chính trị và hành chính.
Các chuyên gia quân sự cho rằng nếu quân đội Syri hỗ trợ các tay súng thuộc lực lượng dân quân người quốc ở miền Bắc nước này thì cục diện trên thực địa có khả năng đảo chiều theo hướng có lợi cho người quốc.
Ngày 20 tháng 1 vừa qua, Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành chiến dịch nhành ô liu tại Afrin.
Nhiều nước lo ngại chiến dịch quân sự này của Thổ Nhĩ Kỳ sẽ làm ảnh hưởng đến tiến trình hòa giải dân tộc của Syria.
Từ nay, phái nữ ở Ả Rập Xê Út sẽ được phép mở cơ sở kinh doanh riêng mà không cần có sự đồng ý của người thân là nam giới.
Đây được xem là một sự thay đổi lớn trong hệ thống giám hộ nghiêm ngặt đối với phụ nữ vốn tồn tại ở nước này trong nhiều thập niên qua.
Trước đây, theo hệ thống giám hộ của Ả Rập Xê Út, nữ giới phải xuất trình chứng nhận về sự cho phép của người giám hộ.
Thường là chồng, cha hoặc anh em trai nếu muốn xin giấy tờ hành chính, đi du lịch hoặc tham gia các lớp học.
Với quyết định mới, chính phủ nước này cùng lúc đạt được hai mục đích, đó là hướng tới mục tiêu xây dựng một xã hội cởi mở hơn.
Trong đó chú trọng sự hội nhập của phụ nữ trong các tầng lớp xã hội, đồng thời đáp ứng nhu cầu của khu vực tư nhân đang phát triển nhanh chóng.
Từ giữa năm 2017 đến nay, Ả Rập Xê Út đã chứng kiến nhiều sự thay đổi lớn trong chính sách liên quan đến bình đẳng giới.
Trong đó có việc dỡ bỏ lệnh cấm phụ nữ lái xe và cho phép nữ giới đến xem các trận đấu thể thao tại các sân vận động quốc gia.
Học phí đại học nên được tính dựa theo mức độ bằng cấp sẽ hỗ trợ thế nào cho sự nghiệp tương lai của sinh viên?
Đây là một phần trong kế hoạch cải cách mới của Bộ Giáo dục nước Anh.
Hiện tại hầu hết các trường và các khóa học ở Anh đều có mức phí giống nhau.
Tuy nhiên, lợi ích vật chất mà những khóa học mang lại cho các sinh viên khác nhau, từ đây đặt ra câu hỏi về cách thức vận hành của hệ thống này.
Trong tương lai, học phí đại học của Anh nên được quyết định dựa trên sự kết hợp của ba tiêu chí. Young people come here.
Mức chi phí trường đại học bỏ ra để tổ chức khóa học, lợi ích khóa học mang lại cho sinh viên, cũng như lợi ích cho đất nước và nền kinh tế.
Theo đó, học phí của những khóa học về nghệ thuật và xã hội nên giảm xuống do chúng không hỗ trợ nhiều cho việc thúc đẩy sự nghiệp của sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Kế hoạch mới cũng khuyến khích các trường đại học Anh xây dựng thêm các chương trình học trong 2 năm.
Cũng như các khóa học từ xa để sinh viên có thể học tại nhà và giảm học phí.
Kế hoạch cải cách cũng đề cập đến các vấn đề như cắt giảm hoặc duy trì mức học phí.
Ước tính lên đến 9.250 bảng Anh mỗi năm tại các trường đại học Anh, cũng như lãi suất của các khoản vay học phí hiện lên đến 6,3.
Nhiều nhà bán lẻ đang đẩy mạnh sử dụng công nghệ để lôi kéo người tiêu dùng qua hình thức mua sắm trực tuyến hay tại cửa hàng.
Dự báo 83% hàng hóa trên toàn cầu vẫn sẽ được mua tại các cửa hàng từ nay tới năm.

Có những biến động về công nghệ và kinh tế đang làm nhiều cửa hàng phải đóng cửa.
Với Amazon Go, người dùng chỉ việc bước vào cửa hàng, lấy đồ mình cần và đi ra mà không cần phải tính tiền.
Tổng số tiền các mặt hàng khách đã mua tại cửa hàng sau đó sẽ được trừ vào tiền trên tài khoản Amazon của người dùng.
Kể từ khi Amazon công bố dự án công nghệ mua sắm tiên tiến nhất thế giới này.
Các nhà bán lẻ đã không ngừng hỏi thăm các công ty công nghệ để tìm hiểu phương pháp tạo ra một cửa hàng.
Không cần nhân viên.
Công nghệ còn cho phép các nhà bán lẻ kết hợp kỹ thuật số với thực tế để tăng cường sự tham gia của người tiêu dùng.
Và tăng sự trung thành của thương hiệu.
Với công nghệ tương tác thực tế ảo, trải nghiệm mua sắm trực tuyến của người dùng đã được nâng cao.
Khi người mua hàng không chỉ có thể xem video về sản phẩm mà còn được trải nghiệm trong môi trường ảo.
Các sản phẩm đang quan tâm, nhìn ngắm dùng thử từ nhiều góc độ khác nhau.
Tại Nhật Bản, có một nghịch lý là trong khi dân.
Số ngày càng giảm đi thì số lượng vật nuôi trong nhà lại tăng lên đều đặn hàng năm.
Theo thống kê của chính phủ Nhật Bản, năm 2016, có tổng cộng khoảng 20 triệu cá thể chó và mèo được nuôi.
Trong khi chỉ có 15 triệu trẻ em dưới 15 tuổi.
Mặc dù việc chăm sóc vật nuôi không dễ dàng và khá tốn kém.
Song ngày càng có nhiều người Nhật Bản coi thú cưng là thành viên thực sự trong gia đình mình.
Theo truyền thống, mỗi khi lên ba.

Nhật Bản sẽ được gia đình đưa tới các ngôi đền để tạ ơn các vị thần đã ban cho sức khỏe.
Đồng thời cầu nguyện để các em khôn lớn và có tương lai tươi sáng.
Tuy nhiên, phong tục tốt đẹp này hiện ngày càng được nhiều người dân Nhật Bản thực hiện với cả thú cưng của mình.
Chi phí cho mỗi buổi lễ như vậy khoảng 5.000 yên, tương đương khoảng hơn 1 triệu theo tiền Việt Nam.
Hiện chi phí để nuôi một chú chó trong một tháng ở Nhật Bản đã tăng từ 7.800 yên trong năm 2000.
Đến gần 8.200 yên.
Trong năm 2016, thay vì sinh con, nhiều phụ nữ Nhật Bản lại thích nuôi một con vật nào đó trong nhà hơn.
Và chó là loài vật được lựa chọn nhiều nhất.
Các trung tâm chăm sóc và dịch vụ ăn theo phong trào nuôi chó hay thú cưng cũng nở rộ tại Nhật Bản và ăn nên làm ra.
Doanh số bán vật nuôi, thức ăn và những sản phẩm khác đang đạt giá trị khoảng 17 tỷ đô la một năm.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thay mặt cho những người làm chương trình, xin kính chúc quý vị khán giả có những ngày Tết vui vẻ, hạnh phúc bên người thân và gia đình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.